Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo trong ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới sẽ đi sâu vào đất liền.
Suy yếu thành một vùng áp thấp. Do ảnh hưởng của vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới.
Từ chiều và đêm nay ngày 24 tháng 7, ở khu vực Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to kèm gió giật mạnh.
Từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 7, mưa lớn sẽ mở rộng ra toàn bộ khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Trọng tâm mưa to đến rất to tập trung ở các tỉnh Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Theo đó, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, khu vực Đông Bắc Vịnh Bắc Bộ.
phía đông kinh tuyến một trăm linh tám năm độ kinh đông phía bắc vĩ tuyến hai mươi năm độ kinh đông
Phía Bắc vĩ tuyến 20,0 độ Vĩ Bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ở phía đông bắc Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
và có mưa rông mạnh, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.